Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel tối ngày hôm qua xác nhận các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã nhất trí cấp quy chế ứng cử viên gia nhập EU cho Ukraine và Moldova.
Quyết định này được đánh giá là một động thái thể hiện sự ủng hộ dành cho Kiev và Chisinau trong bối cảnh Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Theo nội dung nghị quyết, Nghị viện châu Âu kêu gọi các nguyên thủ quốc gia tham dự hội nghị thượng đỉnh EU cấp quy chế ứng cử viên EU cho Ukraine và Moldova ngay lập tức.
Trên trang Twitter cá nhân, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cho rằng đây là một thời khắc lịch sử.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen nhấn mạnh Ukraine, Moldova sẽ phải tiếp tục nỗ lực ở giai đoạn tiếp theo để tiến tới chính thức được kết nạp vào khối.
Quyết định trao quy chế ứng viên cho Ukraine, Moldova một lần nữa cho thấy EU đoàn kết, mạnh mẽ trước các mối đe dọa từ bên ngoài.
Tôi tin rằng các nước này sẽ tiến nhanh và nỗ lực để thể hiện những cải cách cần thiết.
Cùng ngày, Thủ tướng Bỉ cho biết việc trao cho Ukraine tư cách ứng cử viên EU là một thông điệp mang tính biểu tượng quan trọng nhằm hỗ trợ Kiev trong bối cảnh xung đột với Nga đang diễn ra.
Việc công nhận Ukraine là ứng cử viên không đồng nghĩa rằng nước này chắc chắn sẽ trở thành thành viên của khối.
Người Ukraine đang đấu tranh cho các giá trị của chúng ta, cho các giá trị dân chủ, an ninh và hòa bình của chúng ta. Đưa ra một tín hiệu cho người dân Ukraine với tư cách ứng cử viên là một thông điệp mang.
Tính biểu tượng rất quan trọng. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là Ukraine sẽ sớm là một phần của Liên minh châu Âu. Đó là một quá trình kéo dài nhiều năm với rất nhiều cải cách.
Về phần mình, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cùng ngày đã hoan nghênh quyết định của EU về việc nhất trí chấp thuận cấp quy chế ứng cử viên cho nước này.
Gọi đây là một thời khắc độc nhất và mang tính lịch sử trong mối quan hệ giữa Kiev và liên minh gồm 27 quốc gia thành viên.